Tại An Giang, Công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng Công an phường Mỹ Xuyên.
Chiều ngày hôm qua đã phát hiện 4 đối tượng tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại nhà Đỗ Thị Kim Anh ở khóm Đông An 6, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Các đối tượng bị bắt quả tang gồm Đỗ Thị Kim Anh, Nguyễn Văn Ngoan, Ngô Anh Minh và Nguyễn Thị Diễm Trang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 6 bịch ni lông hàn kín, bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá, 5 điện thoại di động, trên 600.000 đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán và sử dụng trái phép ma túy.
Được biết, Đỗ Thị Kim Anh là đối tượng đã bị khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nhưng đang trong thời kỳ có thai và nuôi con nhỏ nên Kim Anh được cho tại ngoại thì lại tiếp tục phạm tội.